Tuy nhiên, với tình hình dịch bệnh như hiện nay, nhu cầu vay tiêu dùng cũng như vay tiền khôi phục kinh tế của các doanh nghiệp sẽ gia tăng.
Đây sẽ là đất sống của loại tội phạm này. Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cũng đã lên phương án để trấn áp.